xin mời quý vị cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của bộ công an trong tuần qua
từ ngày mười tám đến ngày hai mươi tháng mười đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an
Đông Nam Bộ theo tinh thần cả nước vì vùng Đông Nam Bộ, vùng Đông Nam Bộ quyết vươn lên cùng với cả nước và vì cả nước, luôn luôn là đầu tàu, là động lực phát triển mạnh mẽ nhất của cả nước. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần qua. Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tham dự tuần lễ An ninh mạng quốc tế 2022 và Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 7 tại Singapore.
Bộ trưởng Tô Lâm tái khẳng định cam kết tiếp tục tham gia tích cực, thực chất, hiệu quả vào quá trình thúc đẩy nỗ lực trong ASEAN.
Nhằm ứng phó với những mối đe dọa an ninh mạng và phòng chống tấn công mạng.
Các nước ASEAN cần phối hợp tổ chức diễn đàn pháp luật về an ninh mạng trong ASEAN để tăng cường trao đổi.
Về việc áp dụng luật pháp quốc tế trong lĩnh vực an ninh mạng, thực hiện nguyên tắc chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Trình bày tờ trình về dự thảo nghị quyết thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá.
Tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Mục đích xây dựng nghị quyết nhằm khai thác có hiệu quả tài sản công là biển số xe, tạo nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Đầu tư hệ thống cơ sở vật chất cho công tác đăng ký cấp biển số, cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Đồng thời đảm bảo công khai, minh bạch, đúng quy định của pháp luật.
Mọi người dân đều có quyền bình đẳng trong việc lựa chọn biển số để tham gia đấu giá.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 65 năm ngày thành lập Cục Tổ chức Cán bộ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những công lao và thành tích của các thế hệ cán bộ chiến sĩ Vụ Tổ chức cán bộ.
nay là Cục Tổ chức Cán bộ, trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh suốt 65 năm qua.
Góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang công an nhân dân trung thành với Đảng, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Củng cố niềm tin yêu và sự gắn bó của nhân dân với lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì tặng Cục Tổ chức Cán bộ.
Thảo luận về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, dự kiến kế hoạch phát triển năm 2023.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ về công tác phòng chống tội phạm.
Lực lượng công an đã thực hiện vượt các chỉ tiêu của Quốc hội đặt ra.
Nổi bật 9 tháng đầu năm 2022, phạm pháp hình sự giảm 2,68% so với cùng kỳ năm trước.
Bộ Công an đã tập trung làm rõ và phá nhiều đường dây tội phạm về kinh tế.
Buôn lậu lớn có tính lan tỏa rộng rãi trên nhiều lĩnh vực.
Nhất là trong những lĩnh vực về sử dụng tài sản công, vốn đầu tư công, đấu thầu, bất động sản, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 10, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam tham dự kỳ họp Đại hội đồng Interpol lần thứ 90 tại thành phố New Delhi, Ấn Độ.
Tại các buổi làm việc song phương, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đề nghị các nước tăng cường trao đổi.
Chia sẻ thông tin tội phạm, tình hình công dân Việt Nam vi phạm pháp luật tại nước sở tại.
Phối hợp điều tra xử lý rứt điểm các vụ án có liên quan đến Việt Nam và các nước.
Tăng cường hỗ trợ nhau trong xác minh truy nã tội phạm qua kênh Interpol.
Từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 10, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tham gia đoàn của tổ công tác liên ngành về Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã thăm kiểm tra lực lượng Việt Nam tại phái bộ UNIFA.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh về quá trình chuẩn bị lực lượng và cử cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc thời gian qua.
Khẳng định việc triển khai lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam tại Abyei góp phần thể hiện đường lối đối ngoại.
Độc lập tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Việt Nam là bạn, đối tác trách nhiệm tin cậy trong cộng đồng quốc tế.
Kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Thanh Hóa.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Công an tỉnh Thanh Hóa.
Cần tập trung rà soát các chỉ tiêu công tác bộ giao để chuẩn bị tổng kết năm 2022.
Triển khai các chỉ thị nghị quyết của Trung ương, của Bộ Công an về các nhiệm vụ công tác của lực lượng công an.
Công tác cải cách hành chính, xây dựng lực lượng, hậu cần, tài chính, xây dựng, trang bị cơ sở vật chất.
Doanh trại của toàn lực lượng.
Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông trong các cơ sở giáo dục giai đoạn 2022-2025.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Vấn đề cốt lõi là triển khai chương trình phối hợp phải thực sự thiết thực, thực sự hiệu quả.
Để khi kết thúc chương trình này sẽ đạt được những kết quả rõ rệt.
Thể hiện qua con số từng năm giảm tai nạn giao thông cả về số vụ, số người chết, số người bị thương liên quan đến học sinh sinh viên.